Ngày 20 tháng 10, tại khu vực tượng đài Hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội đã diễn ra cuộc thi trình diễn điệu nhảy Việt Nam.
Chương trình do Hội Liên hiệp Văn học Nghệ thuật Hà Nội và Hội Nghệ sĩ Múa Hà Nội tổ chức.
Cuộc thi trình diễn điệu nhảy Việt Nam được phát động tại các trung tâm văn hóa thông tin và thể thao các quận.
Huyện, thị xã, câu lạc bộ, nhà thiếu nhi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nét chung dễ nhận thấy của các tiết mục đó là đều dựa trên tiết tấu âm nhạc, đơn giản, dễ nhớ, dễ học và mang tính dân tộc.
Cuộc thi lần này tuyển chọn 10 điệu nhảy sử dụng chất liệu của bốn dân tộc Kinh, Tày, Thái và Gia Rai.
Các điệu nhảy với những sắc màu khác nhau đã đem lại nhiều cung bậc cảm xúc.
Nhưng sự cảm nhận rõ nét nhất chính là niềm đam mê của các tác giả đã truyền được cảm hứng cho người học, nhất là các bạn trẻ.
Hy vọng rằng sau quá trình trải nghiệm thực tế trong các cuộc thi như vậy sẽ lựa chọn được những điệu nhảy Việt Nam đẹp, hấp dẫn, đáp ứng được nhu cầu sinh hoạt văn hóa cộng đồng.